Phóng sự sau sẽ chỉ ra một thủ đoạn lừa đảo như vậy và đây cũng là lời cảnh tỉnh cho những ai đang tham gia vào mạng xã hội Facebook không nên cả tin hám lợi mà bị lừa mất tiền.
Qua Facebook, bạn nhận được một tin nhắn nói rằng bạn đã trúng thưởng. Chỉ cần bạn tò mò một chút thì một màn kịch được dàn dựng công phu tỉ mỉ sẽ bày ra trước mắt bạn và rất có thể khiến bạn bị thuyết phục rằng mình đã trúng thưởng thật.
Đây chính là cái bẫy được giăng ra bởi nhóm đối tượng lừa đảo chiếm đoạt tài sản vừa bị công an Hải Dương bắt giữ mới đây.
Lê Chí Thiện và Văn Phúc Hoàng cùng trú tại huyện Duy Xuyên, tỉnh Quảng Nam đã giăng bẫy với thủ đoạn như trên.
Nạn nhân là chị Phan Thị Thư, trú tại huyện.
Ninh Giang, tỉnh Hải Dương.
Thủ đoạn mới của các đối tượng là lập ra một trang web thứ hai với tên miền rất kêu là quavnn.com.
Trong website này, chúng giới thiệu về giải thưởng, tên người trúng thưởng và số điện thoại hotline để liên hệ với nhân viên trả thưởng.
Nếu nạn nhân gọi điện xin tư vấn, chúng sẽ diễn một màn kịch được chuẩn bị chi tiết để lừa phỉnh nạn nhân.
Để lên một cái kịch bản mà lừa được các bị hại thì thông thường nó phải có từ hai đối tượng trở lên.
Ví dụ như trong trường hợp cái vụ án công an Hải Dương vừa điều tra.
Khi mà cái chị Tâm này có liên hệ với một đối tượng với số điện thoại cụ thể đóng giả nhân viên là Vũ.
Thì đối tượng này lại giới thiệu để biết thêm chi tiết hoặc là làm cái thủ tục này, thủ tục khác.
Thì lại giới thiệu đến một đối tượng khác.
Thì đối tượng khác với cái kịch bản đã dựng sẵn, hai đối tượng nó trả lời rất phù hợp với nhau.
Tức là kịch bản nó rõ ràng rồi cho nên là càng tạo sự tin tưởng của bị hại.
Từ đó thì bị hại sẽ chuyển tiền.
Với yêu cầu là nộp tiền làm hồ sơ nhận thưởng, nộp trước tiền thuế giá trị gia tăng giải thưởng.
Tiền vận chuyển giải thưởng về địa phương, tiền bồi dưỡng cho nhân viên làm thủ tục.
Các đối tượng đã lừa đảo chiếm đoạt của chị Thư số tiền gần 20 triệu đồng.
Theo đánh giá của Công an Hải Dương, với phạm vi không giới hạn của Internet.
Các đối tượng có thể đã sử dụng thủ đoạn này để lừa đảo chiếm đoạt tài sản của nhiều nạn nhân khác.
Số tiền có thể không chỉ dừng lại ở vài chục triệu đồng mà có thể nhiều hơn thế.
Mà hầu như chưa có mối quan hệ quen biết gì với đối tượng.
Cho nên là việc khai thác mở rộng cũng gặp rất nhiều khó khăn.
Cũng trong thời gian qua, Công an Hải Dương đã bắt giữ một đối tượng khác.
Có hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản thông qua mạng xã hội Facebook với thủ đoạn tương tự.
Hiện Công an Hải Dương đang tích cực mở rộng điều tra hai vụ án.
Cũng như kêu gọi tinh thần tố giác tội phạm của nhân dân với loại tội phạm lừa đảo này. Nhận được các cái tin nhắn trúng thưởng thì phải cảnh giác, không tin tưởng vào ngay vào cái.
Và thứ hai là phải có cái việc thẩm tra xác minh đầy đủ về các thông tin.
Có những người xưng danh là bạn bè gửi tin nhắn về việc vay tiền hay là hợp tác kinh doanh.
Thì cũng cần phải có một cái bước thẩm tra, đó là điện thoại trực tiếp cho người bạn mình xem có phải đúng hay không.
Trong hầu hết các vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản thông qua sử dụng công nghệ cao.
Thì các đối tượng thường dùng thủ đoạn là yêu cầu người bị hại gửi các mã số thẻ nạp điện thoại cho mình để chiếm đoạt tài sản.
Vậy câu hỏi đặt ra là làm thế nào để những đối tượng này.
Có thể thu lại số tiền về với bản thân mình thông qua những cái thẻ nạp đó.
Có một cách thức đó chính là các đối tượng thông qua một trang web trung gian thứ hai để đổi với mức độ phần trăm nhất định.
Vậy thì cách đổi như này sẽ có những hậu quả như thế nào?
Gây khó khăn như thế nào trong công tác điều tra của cơ quan an ninh?
Chúng tôi sẽ đề cập trong phóng sự tiếp theo.